Một ngày sau chiến thắng lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu, ngày 8 tháng 5 năm.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gửi thư khen ngợi bộ đội, dân công, thanh niên sung phong và đồng bào Tây Bắc đã chiến thắng vẻ vang ở Điện Biên Phủ.
Trong thư, người viết, thắng lợi tuy lớn nhưng mới là bắt đầu.
Chúng ta không nên vì thắng mà kiêu, không nên chủ quan khinh địch.
Chúng ta kiên quyết kháng chiến để tranh lại độc lập, thống nhất, dân chủ, hòa bình.
Bất kỳ đấu tranh về quân sự hay ngoại giao cũng đều phải đấu tranh trường kỳ gian khổ mới đi đến thắng lợi hoàn toàn.
Ngày 12 tháng 5, Bác Hồ lại có thư gửi cho toàn thể cán bộ và chiến sĩ ở mặt trận Điện Biên Phủ.
Với những lời lẽ giản dị nhưng chứa đựng tình cảm bao la.
Trong thư, người viết, bác quyết định khao các chú.
Khao thế nào tùy theo điều kiện nhưng nhất định khao.
Thế là bác cháu ta cùng vui, vui để cố gắng mới.
Để khắc phục khó khăn mới và để tranh thắng lợi mới.
Bác và Chính phủ định thưởng cho tất cả các chú huy hiệu chiến sĩ Điện Biên Phủ.
Các chú tán thành không? Bác dặn các chú một lần nữa.
Chớ vì thắng mà kiêu, chớ chủ quan khinh địch.
Phải luôn luôn sẵn sàng làm chọn nhiệm vụ Đảng và Chính phủ giao cho các chú.
Ngày 13 tháng 5 năm 1954, tại khu đồi phía đông cách sở chỉ huy Mường Phăng 400 m.
Ta tổ chức lễ duyệt binh mừng chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp thay mặt Trung ương Đảng, Chính phủ, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tuyên dương công trạng các đơn vị trong toàn quân góp phần giành thắng lợi cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đồng chí cảm ơn đồng bào hậu phương đã ra sức chi viện tiền tuyến.
Đồng chí hoan nghênh tinh thần đoàn kết phối hợp chiến đấu của hai nước bạn Lào và Campuchia.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp đề ra nhiệm vụ sắp tới phải tiến về giải phóng Đồng bằng Bắc Bộ.
Đó là nhiệm vụ tất yếu mà cục diện chiến trường năm 1954 đặt ra cho quân đội ta.
Qua 9 năm kháng chiến, nhiệm vụ giải phóng Đông Bằng Bắc Bộ lần đầu được nêu lên với lực lượng vũ trang ta.
Mọi người có mặt đều hết sức phấn khởi.